Độ sẽ giảm đáng kể, dao động từ 12 đến 19 độ, trời rét đậm, có nơi rét hại. Lui xuống Trung Bộ, thời tiết tại khu vực Thanh Hóa, Nghệ An sẽ có sự tương đồng như tại các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ.
Những cơn mưa rào có thể xuất hiện nhiều trong ngày mai và sau đó sẽ giảm dần từ khoảng trưa chiều ngày 18 tháng 1.
Nhiệt độ đây cũng sẽ giảm sâu và ra động từ 14 cho đến 20 độ, trời rét.
Các nơi khác của Trung Bộ phổ biến chỉ có mưa vài nơi trong hôm nay và ngày mai.
Nhiệt độ khu vực từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế có thời điểm đêm muộn và sáng sớm trời rét.
Khi mức nhiệt giao động từ 16 đến 21 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận trời lạnh vào lúc sáng sớm với nhiệt độ sẽ ra động từ 20 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục ít mưa, ngày trời nắng. Tuy nhiên, nhiệt độ thấp nhất ở hai khu vực phía Nam vẫn duy trì ở ngưỡng thấp.
Ở Tây Nguyên chủ yếu dao động từ 14 cho đến 29 độ, trời rét, còn tại Nam Bộ là từ 21 cho đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Đến với Biển Đông, quần đảo Hoàng Sa phổ biến là không mưa, tầm nhìn xa là trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4. Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, gió đông bắc cấp 5.
Riêng ở phía Tây có lúc cấp 6, giật cấp 7 biển động. Nhiệt độ cả hai quần đảo không vượt quá mức là 31 độ.
Tại khu vực Hà Nội trời nhiều mây, đêm và sáng có lúc có mưa nhỏ, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Gió nhẹ, trời rét, nhiệt độ sẽ ra động từ 13 cho đến 19 độ.